Tòa án tối cao Anh đã bắt đầu phiên điều trần kéo dài 4 ngày để xem xét kháng cáo của chính phủ Anh đối với phán quyết của Tòa Thượng thẩm nước này về việc khởi động Brexit phải được Quốc hội thông qua.
Đây được coi là một trong những phiên điều trần liên quan đến hiến pháp quan trọng nhất tại Anh.
Lần đầu tiên trong lịch sử, toàn bộ 11 thành viên Hội đồng thẩm phán của Tòa án tối cao Anh sẽ họp bàn và ra phán quyết.
Hai vấn đề pháp lý chủ chốt được tất cả các bên quan tâm tại phiên điều trần này là liệu có thể rút lại Điều 50 Hiệp ước Lisbon một khi nó được kích hoạt.
Và tòa sẽ ra quyết định ra sao về việc xứ Wales và Scotland yêu cầu được quyền tham gia quyết định kích hoạt Điều 50.
Thủ tướng Anh Theresa May tuyên bố sẽ khởi động tiến trình EU trước cuối tháng 3 năm 2017, một lộ trình dự kiến kéo dài 2 năm.
Trong khi Tòa Thượng thẩm Anh ra phán quyết.
Rằng cuộc trưng cầu ý dân về tư cách thành viên EU của Anh ngày 23 tháng 6 chỉ mang tính chất tham khảo và việc kích hoạt Điều 50 cần được Quốc hội thông qua.